Tại Nghĩa trang Liệt sĩ thành phố Huế, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa tổ chức đại lễ cầu siêu tưởng niệm anh linh các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc và bảo vệ Tổ quốc.
Trong không khí trang nghiêm, lãnh đạo thường trực Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh.
Và các ban ngành nhân dân cùng tăng ni Phật tử đã cầu siêu, cầu an, tri ân các anh hùng liệt sĩ, cầu mong cho anh linh các anh hùng liệt sĩ siêu thoát, cầu cho quốc thái dân an.
Là quê hương có truyền thống cách mạng, trong các cuộc kháng chiến, tỉnh Thừa Thiên Huế có hàng chục nghìn lượt người con đã tham gia chiến đấu bảo vệ Tổ quốc.
Trong đó có hơn 19 người con đã anh dũng hy sinh.
Thay mặt lãnh đạo tỉnh, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Thừa Thiên Huế Nguyễn Nam Tiến đã gửi lời cảm ơn tới các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, các cựu chiến binh, gia đình người có công với cách mạng trong toàn tỉnh.
Tri ân anh linh các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc và bảo vệ Tổ quốc.
Trước anh linh của các liệt sĩ, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc trong tỉnh.
Nguyện tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết, dân chủ, nâng cao năng lực lãnh đạo của Đảng, công tác điều hành.
Quản lý của các cấp chính quyền, đưa kinh tế văn hóa xã hội của tỉnh ngày càng phát triển.
Đại lễ cầu siêu các anh hùng liệt sĩ được tổ chức là một hoạt động ý nghĩa thể hiện lòng tri ân sâu sắc của Đảng bộ.
Chính quyền, lực lượng vũ trang và nhân dân Thừa Thiên Huế đối với những cống hiến to lớn.
Sự hy sinh anh dũng của các anh hùng liệt sĩ đối với sự nghiệp cách mạng bảo vệ Tổ quốc của dân tộc.